Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông qua chương trình phát triển nhà giai đoạn 2000.
Hướng phát triển nhà ở, không cho phép dự án nhà cao tầng xây dựng tại khu vực trung tâm.
Theo đó, mục tiêu đề ra là tăng diện tích bình quân đầu người đến năm 2020 là 19,8 m² một người.
Tổng diện tích nhà ở xây dựng mới tăng thêm trong giai đoạn 2016-2020 là 40 triệu mét vuông sàn.
Tại khu vực trung tâm, thành phố ưu tiên tăng chỉ tiêu quy hoạch cho các dự án cải tạo.
Xây dựng mới thay thế chung cư cũ trước năm 1975, không phát triển các dự án mới đầu tư xây dựng nhà ở cao tầng đến năm 2000.
Tại các khu vực quận 4, quận 5, quận 6, quận 8, quận 10, quận 11, Tân Bình, Tân Phú, Phú Nhuận, Gò Vấp và Bình Thạnh.
Thành phố tập trung chỉnh trang, nâng cấp đô thị theo hướng hiện đại.
Hạn chế thực hiện các dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới, chung cư cao tầng.